Ngày thi đấu thứ 5 giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân tiếp tục diễn ra nhiều nội dung đầy hấp dẫn.
Tâm điểm chú ý của người hâm mộ đổ dồn vào trận chung kết đôi nữ giữa cặp đôi Mai Hoàng Mỹ Trang.
Nguyễn Bạch Thanh Thư và cặp đôi Mai Tú Uyên, Nguyễn Thị Xuân Mai đều đến từ câu lạc bộ Thành.
Ở mùa giải năm nay, có 33 đôi dự tranh nội dung đôi nữ.
Trong đó cặp đôi Mai Hoàng Mỹ Trang, Nguyễn Bạch Thanh Thư nổi lên là ứng cử viên sáng giá cho chức vô địch.
Với 6 vòng đấu toàn thắng và dễ dàng giành vé vào chung kết.
Đối đầu với cặp Mỹ Trang Thanh Thư là Tú Uyên Xuân Mai cũng của thành phố Hồ Chí Minh.
Cặp đôi này đã thi đấu tốt ở giải năm nay.
Tuy vậy, vào đến chung kết đôi nữ, trước đối thủ trội hơn về đẳng cấp và kinh nghiệm.
Cặp đôi Tú Uyên Xuân Mai để thua khá dễ dàng với tỷ số.
Mỹ Trang Thanh Thư đã bảo vệ thành công ngôi vô địch.
Ở nội dung đôi nam, cặp đôi Lê Đình Đức, Đinh Anh Hoàng của câu lạc bộ TNT.
Có chiến thắng nhẹ nhàng trước Nguyễn Anh Tú, Đoàn Kiến Quốc.
Chiến thắng mang nhiều may mắn khi ngay lượt đấu đầu tiên.
Đoàn Kiến Quốc dính chấn thương, không thể tiếp tục và xin dừng thi đấu.
Ngày mai ngày 19 tháng 7 là ngày thi cuối cùng của mùa giải năm nay.
Các vận động viên tiếp tục tranh tài ở nội dung đơn nam đơn nữ.